Chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Kim Loan, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021 cho tới tháng 10 năm 2022, với thủ đoạn lừa chuyển nhượng sổ đất và mạo danh Facebook để vay mượn tiền, Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác đã lừa hai nạn nhân ở thành phố Đồng Hới chiếm đoạt số tiền 16 tỷ đồng. Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 10 người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình với tổng số tiền trên 25 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng và thông báo ai là những bị hại hoặc những người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Thì trực tiếp đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Thưa quý vị, hiện có rất nhiều lời quảng cáo làm bằng lái xe giả trên các nền tảng mạng xã hội, mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo.
Thậm chí là nhiều đối tượng làm giả giấy phép lái xe đã bị bắt giữ, nhưng tình trạng chào bán giấy phép lái xe nhiều năm nay vẫn tồn tại, phản ánh của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Lê Hoàng Huy Thạch, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Thanh Khê khởi tố về hành vi cung cấp thông tin, đặt và làm sử dụng giấy phép lái xe giả. Năm
Mười chín, vì muốn có bằng lái xe ô tô hạng B2 nhưng lại không muốn mất thời gian đi học, Thạch đã liên hệ với số đối tượng trên mạng xã hội làm giả một giấy phép lái xe ô tô.
Đến cuối năm 2022 thì Thạch bị phát hiện cùng giấy phép lái xe giả khi đang lưu thông trên đường.
Cái thời điểm đó thì em còn mơ hồ giữa cái việc là.
Người ta có thể làm được thật với giả về cái bằng.
Nên thành ra em quyết định là em đăng ký với người ta cho nhanh.
Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng và cung cấp cho người ta hai cái ảnh chụp chứng minh nhân dân mặt trước sau và một cái ảnh chụp hình 3x4.
Thì sau đó khoảng vài ngày á, thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm là bao gồm.
Cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Thống kê của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thời gian gần đây, số vụ việc liên quan đến giấy phép lái xe giả trên địa bàn có xu hướng gia tăng.
Năm 2022, công an quận đã điều tra thụ lý 8 vụ 9 bị can.
Có hành vi đặt và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Phần lớn người dân đều tin vào những quảng cáo có cánh trên mạng xã hội của các đối tượng.
Để sẵn sàng chi trả số tiền thấp hơn nhiều số tiền học và thi của một tấm bảng lái xe thật.
Tất cả các trường hợp trên là đều cơ quan cảnh sát điều tra đã lập hồ sơ đề nghị.
Điều tra đề nghị Viện Kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Cá biệt có trường hợp là cha đặt làm giả giấy phép lái xe.
Rồi giao cho con sử dụng.
Lợi dụng tâm lý của một bộ phận người dân không muốn học mà vẫn có được bằng lái xe.
Nhiều nhóm đối tượng đã liên tục đăng tải thông tin hấp dẫn trên mạng xã hội.
Hành vi đặt và sử dụng giấy tờ giả là phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan công an thì cũng khẳng định với người dân là không có trường hợp nào mà không học, không thi mà được cấp bằng lái xe thật cả.
Cho nên là.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là không được tin tưởng vào các lời quảng cáo ở trên mạng.
Sau đó là đặt làm giả các giấy phép lái xe để tham gia giao thông đường bộ.
Việc mua bán giấy phép lái xe giả không chỉ ảnh hưởng đến trật tự quản lý nhà nước trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của người dân khi tham gia giao thông.
Để không vi phạm pháp luật, người dân khi cần một tấm bằng lái xe cần đăng ký học tại các cơ sở đào tạo có uy tín.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bến Tre vừa tiến hành tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua thủy phận xã Tân Thiềng, huyện Trợ Lách.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang 3 phương tiện cùng 9 đối tượng có hành vi khai thác cát sông trái phép.
Và vận chuyển cát sông không rõ nguồn gốc.
Tiến hành đo đạc trên ba phương tiện đang chứa gần 90 mét khối cát sông.
Qua làm việc, các đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số cát trên.
Vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Công an xã Lạc Đạo, công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 4.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên đã kiểm tra tại một lán tạm ở thôn Ngọc, xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Quá trình kiểm tra phát hiện trong lán đang tập kết thực phẩm là da trâu chưa qua sơ chế chế biến có tổng trọng lượng 1,6 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến nguồn gốc toàn bộ số da trâu trên.
Công an huyện Văn Lâm đã bàn giao vụ việc trên cho đội quản lý thị trường số 4 ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Về hành vi không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ với tổng mức phạt là 15,5 triệu đồng.
Đến với những nội dung khác, bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng RON 95 đã tăng 490 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 380 đồng một lít, các loại dầu cũng tăng giá mạnh.
Cụ thể là giá xăng RON 95 đã tăng 493 đồng một lít lên mức là 23.818 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 385 đồng một lít lên mức 22.806 đồng một lít.
Tương tự, giá dầu diesel tăng 247 đồng một lít lên mức là 20.502 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 241 đồng một lít lên mức 20.715 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 724 đồng một kg lên mức là 15.279 đồng một kg.
Kỳ này nhà điều hành trích lập quỹ bình ổn giá đối với mặt hàng xăng E5 RON 92 ở mức là 300 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức là 300 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức là 300 đồng một lít và dầu hỏa ở mức 300 đồng một lít, dầu ma rút không trích lập.
Như vậy từ đầu năm đến nay mặt hàng này đã có 5 lần tăng với 2 lần giảm.
Và một lần giữ nguyên.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố khuyến cáo nông dân không tự phát mở rộng diện tích sầu riêng.
Nhằm cảnh báo tình trạng phát triển nóng về diện tích, mở rộng trồng mới sầu riêng.
Có nguy cơ dẫn đến tình trạng cung vượt cầu và phá vỡ.
Sự ổn định của thị trường.
Hiện nay diện tích sầu riêng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng là trên 17.000 ha, tăng hơn 3.500 ha so với năm 2021.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng.
Tình trạng phát triển nóng về diện tích mở rộng trồng mới sầu riêng ở vùng không có lợi thế.
Tự phát chặt phá cây trồng khác để trồng mới sầu riêng.
Có nguy cơ dẫn đến tình trạng cung vượt cầu, phá vỡ sự ổn định của thị trường trong thời gian tới.
Vì vậy, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Khuyến cáo nông dân không tự phát mở rộng diện tích sầu riêng tại các vùng có điều kiện đất đai tưới tiêu nước không phù hợp.
Không tự phát chặt phá các loại cây trồng khác để chuyển sang trồng mới sầu riêng.
Chuyển đổi vườn cây công nghiệp, cây khác đang trồng sen sầu riêng có hiệu quả sang trồng thuần sầu riêng.
Mà nên khuyến khích các doanh nghiệp, hợp tác xã tập trung đầu tư cho sơ chế, bảo quản chế biến.
Đặc biệt là chế biến để đảm bảo việc tiêu thụ sầu riêng từ các diện tích trồng sen.
Không phụ thuộc vào việc xuất khẩu sầu riêng trái tươi đi thị trường Trung Quốc.
Khuyến khích các doanh nghiệp hình thành chuỗi giá trị sản xuất thu mua, chế biến tiêu thụ với người dân.
Và mở rộng thị trường xuất khẩu cho các sản phẩm sầu riêng chế biến.
Nằm trong chuỗi các sự kiện tại lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ.
Năm 2023, Hội thảo phát triển cà phê Việt Nam với chủ đề xây dựng chuỗi ngành cà phê Việt Nam chất lượng cao.
Gắn với tăng trưởng xanh và phát triển bền vững vừa được diễn ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có 12 tham luận của các nhà quản lý, nhà sản xuất và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cà phê được trình bày tại hội thảo.
Tất cả các tham luận đều nhấn mạnh tầm quan trọng của ngành cà phê trong cơ cấu kinh tế của nước ta.
Đặc biệt, một số tham luận đã nêu các giải pháp nâng cao chất lượng.
Và tăng giá trị xuất khẩu cà phê.
Trong đó nhấn mạnh phát triển cà phê đặc sản là một trong những giải pháp then chốt để nâng cao giá trị cho cà phê Việt Nam.
Hiện nay cà phê đặc sản đã có chất lượng cao và qua các cuộc thi về cuộc thi cà phê đặc sản của Việt Nam.
Cũng đã không những nông dân của Simexco mà nông dân của cả nước về trồng cà phê cũng đã phát triển được cà phê đặc sản.
Và các cái sản phẩm của cà phê đặc sản Việt Nam đã được Simexco đi giới thiệu và bán được cho các nước khó tính trên thế giới.
Với cái giá gấp.
Và gấp 3 lần. Chúng tôi cũng mong muốn là sau cái hội thảo này thì các địa phương cũng như các doanh nghiệp và các tổ chức liên quan đến sản xuất cà phê.
Triển khai các cái giải pháp cũng như đem những cái kinh nghiệm tốt nhất của sản xuất cà phê đến đối bà con nông dân.
Và đến với cái tổ chức của mình.
Việt Nam là một trong những nước sản xuất cà phê lớn nhất thế giới, đứng thứ hai về xuất khẩu cà phê.
Hiện diện tích canh tác cà phê cả nước là hơn 710.000 hectare, trải rộng trên 20 tỉnh.
Trong đó diện tích cho thu hoạch khoảng 650 hectare.
Sản lượng cà phê nhân đạt 1,845 triệu tấn.
Giá trị xuất khẩu trong năm 2022 đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ.
Cà phê nhân của Việt Nam đã xuất khẩu đến 80 quốc gia và vùng lãnh thổ và chiếm 10% thị phần thị trường cà phê nhân thế giới.
Chúng ta hiện nay là một cái cường quốc về Robusta thì Brazil trong thời gian ngắn đã vượt lên 1,3 triệu tấn.
Trong khi so sánh chúng ta 1,7 triệu tấn.
Thì trong tương lai thì họ sẽ vượt mặt chúng ta.
Nhưng các cái sản phẩm mà phát triển Robusta của Brazil hoặc các quốc gia khác thì nó gần với cái thời điểm phá rừng.
Thì Việt Nam thì may mắn thay.
Từ cấp độ chính phủ Việt Nam cũng như Bộ Nông nghiệp, chúng ta đã đóng cửa rừng trên về mặt luật pháp từ 2010.
Thì điều đó có nghĩa là các cái sản phẩm cà phê có nguồn gốc từ Việt Nam nó sẽ rất là thuận lợi khi vào châu Âu.
Trong thương mại, Việt Nam chủ yếu xuất khẩu sản phẩm thô.
Cà phê nước ta được trộn lẫn với cà phê từ các nước khác để.
Chế biến thành nhiều sản phẩm cà phê khác nhau nên người tiêu dùng không biết đến cà phê Việt Nam.
Ngành cà phê đang thay đổi để hướng đến một nền sản xuất hiệu quả, bền vững, cung cấp cà phê chất lượng cao ra thị trường trong thời gian tới.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những nội dung được cập nhật từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, trước.
Khi mùa nắng nóng đến, giá dừa tươi sẽ tăng cao theo nhu cầu giải nhiệt của người dân.
Thế nhưng năm nay, dù nắng nóng gay gắt và nhu cầu tiêu thụ tăng lên, giá dừa tươi bán lẻ trên thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn được ghi nhận là đang giảm mạnh và phổ biến là ở mức 9.000 đồng một trái, giảm hơn 30% so với cùng kỳ.
Hiện giá dừa tươi bán lẻ đang phổ biến ở mức 9 đồng một quả.
Nhiều nơi chỉ 7 đồng một quả, không những dừa tươi nguyên trái.
Dừa trọc trước đây thường có giá không dưới 15 đồng một quả, thì nay nhiều nơi rao bán chỉ 7 đến 9 đồng một quả.
Theo Hiệp hội Dừa Việt Nam, nguyên nhân dừa tươi mất giá hiện nay vì cung vượt cầu.
Theo đại diện hiệp hội, vài năm trước, do dừa tươi hút hàng giá cao nên người dân tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh miền Trung.
Như Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Định ồ ạt trồng các loại cây này.
Các giống dừa mới năng suất cao đẩy sản lượng tăng nhanh, tuy nhiên nhu cầu chưa theo kịp đã khiến giá dừa lao dốc.
Ngân hàng Thế giới WB dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam sẽ hạ còn 6,3% trong năm 2022.
Và sau khi đạt mốc cao là 8% so với năm trước do tăng trưởng ở khu vực dịch vụ chững lại, giá cả và lãi suất leo thang ảnh hưởng nhiều đến nhà đầu tư.
Ngân hàng Thế giới đưa ra nhận định.
Tăng trưởng kinh tế Việt Nam đang đối mặt với khá nhiều thách thức do những diễn biến của kinh tế toàn cầu bị ảnh hưởng.
Bởi tốc độ tăng trưởng chậm và nhu cầu giảm, lạm phát tăng cao. Các điều kiện tài chính và tiền tệ bị thắt chặt.
Cũng như mức độ phức tạp về địa chính trị gia tăng.
Ngoài ra, tăng trưởng GDP của Việt Nam gặp nhiều thách thức do hoạt động xuất khẩu sang một số quốc gia như Mỹ, châu Âu yếu hơn.
Và việc Trung Quốc mở cửa trở lại nền kinh tế.
Do đó, tăng trưởng GDP của Việt Nam có thể đạt mức 6,3% trong năm 2022.
Về triển vọng phục hồi, Ngân hàng Thế giới nhận định tăng trưởng GDP của Việt Nam sẽ dần được cải thiện vào quý 2 năm 2023.
Và 2 năm tiếp theo, năm 2024, 2025, với dự báo tăng trưởng lên mức 6,5% mỗi năm.
Cùng với sự cải thiện và tăng trưởng GDP, chỉ số giá tiêu dùng CPI năm 2023 có thể ở mức 4,5.
Và sẽ giảm dần xuống mức 3,5% vào năm 2024 và 3% vào năm hai nghìn hai mươi năm.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm.
HOSE mới đây vừa có quyết định về việc chuyển cổ phiếu VDS của công ty cổ phần chứng khoán Rồng Việt.
Vào diện cảnh báo từ ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Cổ phiếu VDS bị đưa vào diện bị cảnh báo từ ngày 16 tháng 3.
Nguyên nhân do lợi nhuận sau thuế chưa phân phối tại ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trên báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán là số âm 50,63 tỷ đồng.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị cảnh báo theo quy định.
Trước đó tháng 12 năm 2022, VDS bị phạt
triệu đồng do vi phạm quy định về cung cấp dịch vụ tư vấn.
Về kết quả kinh doanh năm 2022, VDS lỗ sau thuế gần 115 tỷ đồng.
Trong khi năm trước lãi gần 427 tỷ đồng.
Doanh thu hoạt động đầu tư môi giới và ngân hàng đầu tư lần lượt giảm 67.
Và 31% so với năm trước, còn 108 tỷ đồng, 291 tỷ đồng và 44 tỷ đồng.
Trên thị trường, sau đà trượt dài từ cuối tháng 8 năm 2022.
Giá cổ phiếu VDS hiện đang được giao dịch dưới ngưỡng 8.000 đồng mỗi cổ phiếu.
Cụ thể là 7.390 đồng mỗi cổ phiếu vào cuối phiên sáng 13 tháng 3.
Nhằm đảm bảo vận hành khai thác tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của Thành phố Hồ Chí Minh đúng tiến độ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có công văn khẩn gửi Bộ Tư pháp về việc bổ sung vốn điều lệ.
Cho đơn vị vận hành metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định phê duyệt điều chỉnh.
Chủ trương đầu tư dự án metro số 1, trong đó điều chỉnh thời gian hoàn thành thi công dự án.
Là cuối quý 4 năm 2023. Do đó, việc giải quyết kinh phí, đảm bảo nguồn lực cho công ty vận hành Metro số 1.
Nhằm duy trì hoạt động, khai thác tuyến đường sắt đô thị đầu tiên của tp hcm hiện rất cấp bách.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Tư pháp quan tâm cùng với Bộ Tài chính thống nhất tham mưu Thủ tướng.
Trình Chính phủ ban hành nghị quyết về đầu tư bổ sung vốn điều lệ cho công ty vận hành tuyến metro số 1.
Trước đó, Tp Hcm kiến nghị Thủ tướng, Bộ Tài chính chấp thuận chủ trương bổ sung vốn điều lệ.
Cho công ty trên với số tiền là 268 tỷ đồng từ nguồn chi đầu tư phát triển của ngân sách thành phố.
Hỗ trợ đơn vị vận hành đảm bảo nguồn lực hoạt động, chuẩn bị tiếp nhận tài sản bàn giao từ metro số 1.
Tính đến đầu tháng 3 năm 2023, dự án cao tốc Bến Thành Bến Lức Long Thành mới chỉ có hoàn thành 4 trong số 11 gói thầu.
Mặc dù là công trình đã khởi công từ 9 năm qua.
Và nguyên nhân chậm tiến độ được xác định là do gặp trở ngại về nguồn vốn, thủ tục pháp lý trong đấu thầu.
Và mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản đề nghị Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Ghi nhận thực tế tại công trường cao tốc Bến Lức Long Thành, đoạn giao nhau với quốc lộ 50 huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng trăm thiết bị máy móc trong tình trạng rỉ sét hư hỏng, bị cỏ dại phủ kín sau hơn 3 năm ngưng trệ.
Việc chưa hoàn thành điều chỉnh chủ trương đầu tư của dự án, chưa hoàn thành lựa chọn nhà thầu mới cho các gói thầu đã chấm dứt hợp đồng.
Chậm triển khai thi công đã dẫn đến nguy cơ các gói thầu đoạn phía đông không hoàn thành trong năm 2023. Tôi thấy lãng phí lắm, tại vì thứ nhất là để như thế lãng phí và xuống cấp trầm trọng rồi lại làm mới, lãng phí lắm, lãng phí của nhà nước mình. Mong là mấy cấp trên á, nhìn đi rồi tiến hành làm thì mỗi việc thấy thoải mái. Và.
Tương tự, đoạn qua huyện Cần Giờ, tp Hcm, các trụ đèn chiếu sáng bị gỡ nắp, cắt trộm dây điện.
Đường cáp điện chiếu sáng trên đoạn này bị mất trên 80%.
Cách đó không xa, cầu Phước Khánh, một trong những hạng mục quan trọng nhất của dự án.
Bắc qua sông Lòng Tàu nối huyện Cần Giờ, tp Hcm và Nhân Trạch, Đồng Nai.
Do không được bố trí vốn.
Việc thi công cầu đã dừng từ năm 2019 đến nay.
Dù đã đạt hơn 80% khối lượng, gây ra sự lãng phí rất lớn, kể cả khi được tái thi công trở lại.
Để cái thép chờ đó một thời gian phơi sương, phơi nắng, phơi gió, phơi mưa như vậy á.
Thì cái cốt thép, cái thép đấy nó sẽ bị sét rỉ.
Và khi nó sét rỉ thì cái cường độ thép nó sẽ giảm, dẫn tới là cái chất lượng công trình nó sẽ giảm sau này.
Thế thì khi mà thi công lại thì nếu mà để mà đảm bảo chất lượng công trình.
Thì người ta thường phải bỏ và người ta cấy lại thép.
Tức là việc cấy lại thép tức là phải đục đẽo bê tông để mà cấy cái thép vô.
Để mình kết nối để đảm bảo cho cái việc thép nó không bị rỉ sét.
Thì nó khá là phức tạp và tốn kém chứ không phải là một việc đơn giản.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam làm chủ đầu tư.
Được khởi công tháng 10 năm 2014, tuyến dài 58 km với tổng mức đầu tư giai đoạn 1 khoảng 31.320 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện có một số thay đổi về cơ chế chính sách dẫn đến không được bố trí vốn.
Nên phải dừng thi công từ giữa năm hai nghìn hai mươi.
Do thời gian dừng thi công kéo dài nên nhiều nhà thầu đã rút bớt thiết bị, nhân công khỏi công trường.
Sau đó đề nghị chấm dứt hợp đồng.
Bên công ty chúng tôi thi công cũng nhiều hạng mục rất đạt tiêu chuẩn và gọi là đã hồ sơ thanh toán.
Như chưa được thanh toán tiền với nhà nước, đâm ra là tất cả là các gói và cũng như bên tôi là tạm dừng.
Nói chung là 4 năm nay rồi mà thực ra bên nhà thầu là đấy.
Các anh biết máy móc các thứ thiết bị vẫn còn đầy trên bãi để chờ đợi thi công để cho kịp tiến độ.
Thế nhưng thực ra do cái mấy năm vừa qua vừa là Covid, vừa là do ảnh hưởng gọi là nhu cầu của toàn cầu.
Thế đâm ra là nó cũng hơi bị chậm tiến độ.
Còn thực ra bên chúng tôi là công nhân của công ty cũng rất là mong muốn là nhà nước làm sao khẩn trương đưa vốn cho các nhà thầu để hoàn thành nốt những giai đoạn còn lại.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc tái khởi động các gói thầu bị chấm dứt hợp đồng sẽ chậm và khó khăn.
Do một số gói thầu đã dừng thi công trong thời gian dài.
Việc huy động lại nhà thầu để khớp nối các hạng mục không dễ dàng.
Hơn nữa, nguồn vốn huy động để đầu tư dự án chưa được cấp có thẩm quyền quyết định.
Dẫn đến một số vướng mắc về thủ tục pháp lý để phê duyệt.
Trước thực trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam khẩn trương giải trình ý kiến của các bộ địa phương.
Và tích cực làm việc với Bộ Kế hoạch và Đầu tư sớm hoàn thành việc thẩm định để báo cáo Thủ tướng Chính phủ phê duyệt điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án.
Đồng thời phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính để hoàn thành dự thảo nghị quyết của Chính phủ về việc bố trí vốn đối ứng cho dự án.
Thống kê của đơn vị DKRA cho thấy nguồn cung nhà phố biệt thự mới ở phía Nam trong 2 tháng đầu năm giảm mạnh.
Tỷ lệ tiêu thụ còn ảm đạm hơn khi chỉ đạt 5%.
Dự báo chung của các đơn vị đều chỉ ra.
Với khó khăn về lãi suất cho vay và pháp lý chưa được tháo gỡ.
Nguồn cung và sức cầu thị trường khó có những đột biến trong ngắn hạn.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo thống kê của Savills tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh năm 2022.
Ghi nhận nguồn cung sơ cấp nhà xây sẵn đạt hơn 1.600 căn, tăng 2% theo năm.
Tỷ lệ tiêu thụ toàn thị trường trong năm 2022 chỉ có hơn 1.000 giao dịch, giảm 25% so với cùng kỳ.
Không chỉ vì nguồn cung thiếu các sản phẩm vừa túi tiền.
Sức mua kém còn do chính sách tính dụng chặt chẽ.
Đáng chú ý, lượng giao dịch quý tư năm 2022 giảm 70% theo quý.
Xuống còn 112 căn, mức thấp nhất trong 5 năm qua.
Các chính sách chiết khấu của chủ đầu tư trong 2 tháng năm 2023.
Cũng mang tính chất manh mún, chưa tạo được đòn bẩy cho lực cầu.
Chính của chúng ta cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn. Chủ đầu tư mặc dù rất muốn ra hàng nhưng mà cái việc dự án chưa có thể hoàn tất một số thủ tục đã làm cho cái tiến độ mở bán của họ bị đẩy lùi lại so với cái kế hoạch.
Còn thật ra là cái chiết khấu chỉ là một khi nó là một trong những cái chương trình làm cho người ta thu hút hơn.
Và đảm bảo rằng là cái hỗ trợ về mặt tài chính đối với người mua, tăng tính cạnh tranh trên thị trường.
Góc nhìn từ phía DKRA cũng cho thấy, 2 tháng đầu năm 2023.
Nguồn cung căn hộ mới tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận chỉ 700 căn, giảm 56% so với cùng kỳ.
Nguồn cung hạn chế nhưng lượng tiêu thụ cũng không khả quan, chỉ bằng 50% cùng kỳ.
Lượng tiêu thụ căn hộ chủ yếu tập trung một số dự án khu vực phía Bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi với các dự án còn lại chỉ đạt từ 30 60% giỏ hàng mở bán.
Mặt bằng giá bán căn hộ trên thị trường sơ cấp vẫn neo ở mức cao.
Trong khi giá bán thị trường thứ cấp sụt giảm từ 1 đến 6% so với cuối năm 2022. Tại một số dự án hết thời gian ân hạn gốc.

mức giảm ghi nhận lên đến từ mười năm hai mươi so với giá hợp đồng
Và cái này nó cũng sẽ làm cho cái thị trường nó bắt đầu nó sôi động trở lại.
Còn hiện tại thì các doanh nghiệp đang sẽ chuyển hướng cầm chừng.
Và có thể mở rộng cái business model của mình sang thứ cấp hoặc là chuyển nhượng cho thuê.
Collier Việt Nam nhận định năm 2022 là một năm khá khả quan của thị trường biệt thự nhà phố thành phố Hồ Chí Minh.
Vì tiếp tục ghi nhận mức giá cao kỷ lục từ các dự án hàng hiệu.
Tốc độ tăng giá của phân khúc này chậm lại từ 10 mười năm hàng quý.
Còn khoảng 5% trong quý tư năm 2022.
Khi làn sóng đầu cơ đầu tư chứng lại vì các chính sách tín dụng siết chặt.
Năm 2023 dự báo sẽ là giai đoạn căn hộ biệt thự tiếp cận người mua có nhu cầu ở thực.
Cái dữ liệu lớn cho chúng tôi thấy rằng là cái listing nó vẫn tăng đều đặn theo hàng năm.
Mặc dù là chúng ta bị đại dịch Covid 20.
Và sau đó thì là cái sự phục hồi nó cũng hơi yếu ớt so với những cái thị trường như bình thường.
Nhưng mà mình vẫn tăng trưởng và đồng thời cái nhu cầu.

Mình cũng có đo lường và mình cũng cảm thấy rằng là cho tất cả các ngành hàng.
Trừ những cái bất động sản mà nó mang một cái tính chất gọi là không thực cho lắm.
Ví dụ như là nghỉ dưỡng đi thì nó sẽ hơi downgrade.
Nhưng mà tất cả những cái nhu cầu khác đều vẫn đang tăng trưởng rất tốt.
Savills Việt Nam với các dữ liệu ghi nhận đang kỳ vọng thị trường sẽ đón thêm 1.200 căn biệt thự nhà phố.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Đến năm 2025, nguồn cung tương lai dự kiến đạt trên 5.500 căn.
Thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân.
sẽ cung cấp gần bảy mươi
Ưu tiên phát triển nhà ở gắn với kết nối giao thông công cộng như các tuyến metro.
Đặc biệt tại khu vực Thủ Đức, Bình Tân, quận 7 và quận 12.
theo chương trình phát triển nhà ở thành phố hồ chí minh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.